Tiếp Tổng Giám đốc Quỹ Phát triển Quốc tế của Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OFID.
Thủ tướng chúc mừng ông trên cương vị Tổng Giám đốc Quỹ OFID từ tháng 11 năm 2000.
Thủ tướng nêu rõ, chuyến thăm làm việc tại Việt Nam lần này của ông và việc ký kết hiệp định tài trợ cho dự án.
Cải thiện hạ tầng giao thông thành phố Đà Nẵng tiếp tục là một mốc đánh dấu quan trọng trong giai đoạn hợp tác chặt chẽ mới.
Tăng cường hơn nữa giữa chính phủ Việt Nam và OFID và góp phần hỗ trợ chính phủ Việt Nam.
Thực hiện thành công chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Tổng Giám đốc OFID Al Khalifa cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Nêu rõ quan hệ hợp tác hai bên đến thời điểm chín muồi để nâng tầm quan hệ mang tính chất lâu dài hơn.
Ông khẳng định OFID sẵn sàng hợp tác hỗ trợ Việt Nam trong quá trình phát triển, luôn là đối tác tốt của Việt Nam.
Qua quá trình hợp tác sẽ góp phần giúp đỡ, hỗ trợ người dân Việt Nam.
OFID sẵn sàng hợp tác với chính phủ Việt Nam.
Bất cứ dự án nào.